Bà Rịa Vũng Tàu là những địa phương đã có sự chuyển mình mạnh mẽ dựa trên nền tảng phát triển kinh tế công nghiệp.
Hàng loạt nhà máy, khu cụm công nghiệp truyền thống mọc lên, đóng góp nguồn lực rất lớn cho kinh tế xã hội của vùng Đông Nam Bộ.
Bắt nhịp với xu thế phát triển của cuộc cách mạng 4.0, các tỉnh miền Đông đã không còn thu hút đại trà nhà đầu tư vào các khu cụm công nghiệp.
Mà thay vào đó là có sự chắc lọc, chọn lựa phù hợp với định hướng phát triển của mỗi địa phương.
Với môi trường đầu tư thông thoáng, hấp dẫn, tỉnh Bình Dương nổi lên như một trong những địa phương thu hút đầu tư nước ngoài tốt nhất tại Việt Nam.
Khi công nghệ 4.0 với trí tuệ nhân tạo, kinh tế chia sẻ trở thành xu thế không thể đảo ngược.
Bình Dương tiếp tục tạo đột phá, đón đầu công nghệ và dòng vốn FDI thế hệ mới với vùng đổi mới sáng tạo, với trọng tâm là khu công nghiệp khoa học công nghệ.
Đó là thể hiện sự khát vọng của Bình Dương.
Trong nhiệm kỳ tới cũng như tầm nhìn từ 2030 đến 2045 là phát triển công nghiệp phải gắn liền với phát triển khoa học công nghệ.
Vấn đề thứ hai nữa là vấn đề phát triển kinh tế của Bình Dương gắn với là phát triển kinh tế của vùng.
Đây là cái cơ sở mà chúng tôi để chúng tôi liên kết ở bên ngoài về những cái công nghệ mới hoặc là những cái chia sẻ những cái công nghệ.
Ví dụ trường hợp như tôi nói các khu công nghiệp truyền thống của mình như thế này, ở đây thì chắc chắn rằng những doanh nghiệp trong cái xu hướng mới này họ phải chuyển đổi.
Bởi vì vấn đề thâm dụng lao động, thâm dụng đất đai giá rẻ thì thật sự ra mà nói nó cũng không phải là vấn đề trong tương lai nữa.
Ở Bình Dương thì chúng ta đã thấy là có thiên thời, địa lợi nhân hòa, có vị thế địa thế rất là tốt.
Và tôi nghĩ là vấn đề về con người và tài chính thì đã được chứng minh là.
Được giải quyết rất là tốt trong nhiều cái thập niên qua.
Nhưng mà về hạ tầng thì mặc dù đã tốt rồi nhưng mà vẫn cần có những cái phương án quy hoạch và chiến lược bài bản hơn nữa.
Để tạo ra hạ tầng kết nối đồng bộ và tốt hơn.
Đặc biệt là cho cái nhu cầu mới về phát triển theo xu hướng là thông minh, đổi mới sáng tạo.
Đổi mới mạnh mẽ mô hình tăng trưởng trên cơ sở sử dụng hiệu quả các nguồn lực, tiến bộ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Đó là quyết tâm của tỉnh Bình Dương.
Trong khi đó, phát triển khu công nghiệp kiểu mẫu.
Bao gồm yếu tố sinh thái, cộng sinh công nghiệp và thông minh.
Đang là mô hình được tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tập trung đẩy mạnh.
Với hình mẫu là khu công nghiệp chuyên sâu Phú Mỹ Ba.
Khu công nghiệp chuyên sâu Phú Mỹ 3 với cái tiêu chuẩn xử lý nước thải cột A.
Là yêu cầu các khách hàng vào đầu tư vào khu công nghiệp phải qua một cái bước xử lý sơ cấp.
Và đạt đúng cái tiêu chuẩn đầu vào của trạm.
Trạm chúng tôi sẽ tiếp nhận và tiếp tục một cái bước xử lý nước thải cao hơn.
Đạt cái tiêu chuẩn cao nhất là cột A của quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nước thải công nghiệp.
Khu công nghiệp chúng tôi ngay từ đầu đã xác định yếu tố cộng sinh công nghiệp.
Giữa các nhà máy trong khu công nghiệp chuyên sâu Phú Mỹ 3 với nhau.
Cũng như các nhà máy lân cận trong khu vực.
Do đó, chúng tôi quy hoạch và thiết kế tổng thể khu công nghiệp.
Để phát huy tối đa khả năng cộng sinh công nghiệp này.
Ví dụ như hệ thống đường ống dẫn khí ethylene.
Từ các nhà máy lân cận về khu công nghiệp.
Để làm nguyên liệu đầu vào sản xuất cho các nhà máy khác.
Hay hệ thống dẫn khí ga tự nhiên, ga công nghiệp.
Tới tận hàng rào nhà máy khách hàng để cung cấp làm nhiên liệu sản xuất.
Cho các nhà máy trong khu công nghiệp.
Giai đoạn 1, khu công nghiệp chuyên sâu Phú Mỹ 3.
Đã thu hút được 20 doanh nghiệp chủ yếu đến từ Nhật Bản và Hàn Quốc.
Và hoạt động ở các lĩnh vực sản xuất nguyên vật liệu cơ bản.
Công nghiệp nặng, chế biến, chế tạo, đáp ứng tiêu chuẩn khắc khe.
Về bảo vệ môi trường và cộng sinh công nghiệp.
Rịa Vũng Tàu định hướng phát triển khu công nghiệp chuyên sâu Phú Mỹ Ba.
Trở thành khu công nghiệp kiểu mẫu với mục tiêu tăng gấp đôi GDP.
Lấy phát triển công nghiệp thân thiện với môi trường.
Làm chủ đạo và đưa địa phương trở thành trung tâm logistics quốc tế.
Thu hút phát triển công nghiệp có hàm lượng công nghệ cao.
Gắn với tăng trưởng xanh, thân thiện môi trường.
Đang là mục tiêu chiến lược được nhiều tỉnh thành.
Trong khu vực Đông Nam Bộ chú trọng.

Mà tương tự hết á, mình dùng những cây khắc mình khắc lên.
đây là cái dòng men một trong những dòng men đặc biệt nhất của biên hòa mình

và chủ lực của bên anh là những dòng men
đặc biệt nhất của biên hòa mình
Những dòng men như men trổ, men metallic.
Men sôi hoặc là những cái men rạn.
Thì cái dòng men này nó khó cái là.
Khi em nung ở một nhiệt độ cao.
Thì những cái loại hóa chất nó mới phản ứng với nhau.
Để tạo lên những cái bông giống như vậy.
Mà cái khó là làm sao những cái bông này.
Nó đều trên một cái bề mặt của một sản phẩm.
Thì đó mới là khó.
Mỗi loại ở những nhiệt độ khác nhau.
Nó sẽ cho em ra những cái màu khác nhau.
Và những cái độ trổ khác nhau.
Dạ, em cảm ơn anh Sơn ngày hôm nay giới thiệu cho em.
Cũng như là quý vị khán giả của truyền hình Nhân dân.
Được biết nhiều hơn.
Về nghề gốm ở địa phương mình.
Dạ, cảm ơn anh.
Thưa quý vị, để bảo tồn và phát triển nghề gốm.
Thì chính quyền địa phương đã phối hợp.
Cùng với lại các cơ sở sản xuất để đưa du khách.
Vào tham quan cũng như là trải nghiệm.
Nhằm phát huy các giá trị văn hóa.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Miền Đông năng động.
Cũng xin phép được khép lại.
Như Quỳnh cảm ơn quý vị đã quan tâm và theo dõi.
Và cũng xin được cảm ơn Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư.
Và Phát triển Việt Nam BIDV.
Đã đồng hành cùng với chương trình này.